Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, cùng đi có đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Thủ tướng đã thăm khu trưng bày các tác phẩm hiện vật có giá trị lịch sử mỹ thuật.
Nơi đây đang lưu giữ gần 20.000 hiện vật, tác phẩm tiêu biểu gồm nhiều chất liệu đa dạng với các loại hình phong phú.
Hệ thống trưng bày thường xuyên giới thiệu gần 2.000 hiện vật, tác phẩm nghệ thuật tiêu biểu của nền mỹ thuật Việt Nam từ thời tiền, sơ sử đến ngày nay.
Trong đó có 9 bảo vật quốc gia.
Học tập, tương tác, trải nghiệm, sáng tạo trong không gian nghệ thuật là nét độc đáo của hoạt động giáo dục tại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam.
Nói chuyện với lãnh đạo, cán bộ và nhân viên Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam, Thủ tướng biểu dương và đánh giá cao công tác bảo quản.
Lưu giữ và giới thiệu với công chúng các bảo.
Vật quốc gia, tác phẩm, hiện vật quý, vô giá của nền mỹ thuật Việt Nam.
Thủ tướng căn dặn bảo tàng cần nỗ lực nhiều hơn nữa trong công tác chuyên môn, nhất là gìn giữ, sưu tầm, tăng cường hợp tác, giao lưu.
Để giới thiệu nhằm thu hút nhiều hơn nữa khách tham quan.
Qua đó góp phần quan trọng tuyên truyền, quảng bá về nền mỹ thuật nói riêng và nghệ thuật nói chung của Việt Nam.
Nhân dịp này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thăm triển lãm tranh sơn dầu của một số họa sĩ nổi tiếng trong nước và nước ngoài do Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam tổ chức.